Vào lúc 12 h 43 phút trưa nay 30 tháng 6, hai xe khách loại 16 chỗ đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh.
Đến địa phận thôn 11 xã Đắc Rinh, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum thì tông nhau.
Làm hai người tử vong và 12 người bị thương nặng.
Vụ tai nạn nghiêm trọng làm bà Trần Thị Mơ, trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Tử vong tại chỗ và một người tử vong tại bệnh viện tỉnh Con Tum chưa xác định được danh tính.
Hai người đi trên hai xe khách đều bị thương nặng, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện tỉnh.
Ngay sau khi nhận được thông tin, ngành y tế tỉnh Kon Tum đã điều động 6 xe cứu thương đến hiện trường.
Chở các nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện huyện Đắc Hà và bệnh viện đa khoa tỉnh Con Tum.
Chính quyền các cấp cùng với các ngành chức năng đã huy động lực lượng đến hiện trường.
Để phân luồng đảm bảo giao thông lưu thông trên toàn tuyến.
Lãnh đạo chính quyền các cấp, Ban An toàn giao thông tỉnh Kon Tum cũng đã đến bệnh viện thăm hỏi.
Động viên những người bị nạn, đồng thời hỗ trợ người tử vong 7 triệu đồng, người bị thương 1 triệu đồng.
Vụ tai nạn đang được các ngành chức năng của tỉnh Con Tum điều tra làm rõ.